Ước mơ được làm mẹ và chăm sóc đứa con do mình sinh ra là niềm hạnh phúc lớn lao.
Nhưng không phải ai cũng nhận được niềm hạnh phúc đó.
Nhất là đối với những cặp vợ chồng vô sinh, hiếm muộn, có hoàn cảnh khó khăn.
Vì vậy, việc triển khai kỹ thuật hỗ trợ sinh sản thành công ở bệnh viện tuyến tỉnh.
Sẽ giúp cho nhiều cặp vợ chồng ở vùng sâu vùng xa đạt được hạnh phúc này.
Mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi đến thăm một gia đình nông thôn nghèo vùng Trung du Bắc Bộ.
Để chứng kiến sự trưởng thành của một trong những đứa trẻ đầu tiên được sinh ra.
Từ những kỹ thuật hỗ trợ sinh sản tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Câu chuyện về hành trình dòng dã 9 năm chạy chữa khắp nơi với mong mỏi.
Có được mụn con của anh chị đã làm chúng tôi không khỏi xúc động.
Chữa bệnh cũng khắp nơi đây đó, nhưng mà rất may là ở bệnh viện tỉnh mình đã mở ra được cái đơn vị hỗ trợ sinh sản đấy.
Vợ chồng tôi cũng muốn là thôi là niềm hy vọng cuối cùng.
Vợ chồng tôi cũng đến đấy khám thì được các bác sĩ tận tâm giúp đỡ tôi.
Thì cũng tôi đã có được cháu.
Và năm nay cháu cũng được hơn 1 tuổi rồi.
Cháu đang biết là tập đi tập nói.
Vợ chồng tôi cũng rất là vui mừng.
Còn tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Người mẹ trẻ này cũng đang vui mừng đón đứa con nhỏ chào đời.
Sau nhiều năm chờ đợi.
Sau 2 năm kết hôn và phát hiện mình bị hiếm muộn.
Thì tôi đã tìm đến rất là nhiều phương pháp nhưng mà chưa thành công.
Và sau đó thì tôi biết đến phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm.
Và bây giờ thì tôi và gia đình đã đón một thiên thần rất là đáng yêu như thế này ạ.
Chính thức đi vào hoạt động từ tháng 1 năm 2016.
Đến nay, việc triển khai kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Đã đánh dấu bước tiến lớn.
Trong nền y học của tỉnh này.
Từ ngày thành lập đến giờ là được hơn 2 năm.
Tổng số lượt khám bệnh đến thời điểm hiện tại.
Tầm khoảng trên 16.000 lượt khách hàng đến khám.
Bình quân một ngày thì chúng tôi tiếp nhận từ 30 cho đến 40 lượt bệnh nhân đến khám.
Bệnh nhân đến với chúng tôi thì gồm có bệnh nhân ở tỉnh Phú Thọ.
Các bệnh nhân ở các tỉnh lân cận như là Vĩnh Phúc.
Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, thậm chí là Sơn La.
Chúng ta hiện nay thì đang phối hợp với lại các chuyên gia của Nhật Bản để nâng cao.
Để sang đây đào tạo, hỗ trợ, phối hợp với chúng tôi xây dựng cái trung tâm này.
Khi mà những người không may mà bị hiếm muộn đến đây để sử dụng cái dịch vụ này.
Thì người ta được khám xét một hết toàn diện của đầy đủ các chuyên khoa trong bệnh viện.
Hiện nay, tỷ lệ vô sinh hiếm muộn của nước ta chiếm khoảng 7,7.
Và đang có chiều hướng tăng cao.
và mức chi phí để chữa và điều trị của bệnh viện này là bảy bảy
và mức chi phí để chữa và điều trị của bệnh viện này là bảy bảy
Tốn kém lên đến hàng trăm triệu đồng.
Và phải thực hiện ở những bệnh viện đầu ngành tuyến trung ương.
Chính vì vậy, giải pháp đưa dịch vụ kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Về triển khai tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Không chỉ đánh dấu những nỗ lực của đội ngũ thầy thuốc.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Mà còn mang ý nghĩa nhân văn to lớn.
Mở ra cơ hội cho những cặp vợ chồng vùng khó khăn.
Đang trên hành trình tìm kiếm.
Và thực hiện khát vọng được làm cha, làm mẹ của mình.